Chương trình do Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Truyền hình Công an Nhân dân phối hợp thực hiện.
Với các loại hình như chợ, trung tâm thương mại, hoạt động kinh doanh xăng dầu, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Và trong số Alo 114 tuần này, chúng tôi tiếp tục đề cập đến nguy cơ cháy nổ với loại hình làng nghề, các cơ sở sản xuất mặt hàng vàng mã cuối năm.
Đây là mặt hàng luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ bất cứ lúc nào.
Nhưng cuối năm, khi mà nhu cầu của người dân tăng cao thì hoạt động sản xuất, kinh doanh vàng mã cần phải được đặc biệt chú trọng công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đây sẽ là nội dung trong mục tiêu điểm ngày hôm nay.
Còn ngay sau đây sẽ là thông tin về tình hình cháy nổ tại một số địa phương trong tuần qua.
Trước nguy cơ cao xảy ra cháy nổ với các loại hình chợ, trung tâm thương mại, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Hà Nội.
phối hợp với công an huyện Gia Lâm vừa tổ chức diễn tập phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ tại trung tâm thương mại Sơn Long.
Tình huống giả định đám cháy xảy ra tại kiosk bán quần áo, ngọn lửa bốc lên dữ dội kèm khói, khí độc.
Đội phòng cháy chữa cháy cơ sở đã nhanh chóng ngắt điện và sử dụng các thiết bị hiện có để dập lửa.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố đã điều 3 xe ô tô chữa cháy.
Cùng 25 cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường triển khai phương án chữa cháy.
Với các kỹ năng thành thục cùng kỹ chiến thuật chính xác, sự phối hợp nhịp nhàng trong công tác chỉ huy và chữa cháy.
Sau 15 phút, đám cháy đã được dập tắt, người và tài sản được di chuyển đến nơi an toàn.
Dạng sáng ngày 14 tháng 1, nhiều người dân phát hiện có khói cao bốc lên và lửa bùng cháy tại khu vực cửa hàng.
Chuyên bán thiết bị và linh kiện điện thoại Tuấn Anh, địa chỉ tại khu phố 3, phường An Phú, thành phố Thuận An.
Người dân đã hô hoán dập lửa nhưng không thành.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều 7 xe chữa cháy cùng 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tổ chức dập lửa.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút sáng cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không có thương vong về người, tổng diện tích cháy khoảng 250 m hai, ước tính thiệt hại khoảng 200 triệu đồng, tài sản cứu hộ được ước tính khoảng 1 tỷ đồng.
Tại Bình Định, khi đang neo đậu tại bến xí nghiệp đóng tàu sắt của công ty cổ phần thủy sản Hoài Nhơn.
Một tàu cá đã bất ngờ bốc cháy, sau đó cháy lan sang hai tàu khác.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 1 giờ sáng ngày 20 tháng.
Nhận được tin báo, cảnh sát chữa cháy huy động 3 xe cứu hỏa, máy bơm cùng 26 chiến sĩ tới hiện trường.
Phối hợp với bộ đội biên phòng dập lửa.
Nhưng nếu mỗi công nhân không có ý thức trong quá trình sản xuất thì nguy cơ xảy ra cháy nổ là rất lớn.
Chúng tôi là doanh nghiệp sản xuất giấy tiền, cho nên là nguyên liệu chính là toàn là giấy.
Cho nên là chúng tôi xác định là cái việc mà phòng cháy chống cháy là một nhiệm vụ rất là quan trọng.
Để thực hiện được việc này thì chúng tôi đã luôn luôn là trong xưởng là luôn luôn là phải gọn gàng thế và có cái lối thoát hiểm.
Và tất cả những phương tiện phòng cháy chữa cháy là đều phải đảm bảo chất lượng và còn sử dụng tốt.
Thế và hàng ngày thì chúng tôi có một cái đội là chuyên.
Được huấn luyện về vấn đề phòng cháy chữa cháy.
Và hàng ngày được thực tập, được vận hành tất cả những máy bơm.
Thế và tất cả những ao mà chứa nước đều đủ nước để cho phòng cháy chữa cháy.
Thế và đặc biệt là tất cả những cái cửa xưởng chúng tôi đều có những cái phi nước.
Sẵn sàng để khi mà có cái ngọn cháy nhỏ thì có thể dập tắt ngay lập tức.
Đứng trước nguy cơ cháy nổ rất cao với loại hình sản xuất vàng mã.
Nên việc củng cố và phát huy vai trò của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại cơ sở là rất quan trọng.
Trong buổi kiểm tra cuối năm tại cơ sở sản xuất vàng mã.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Thái Bình đã kiểm tra kỹ năng sử dụng trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Của một số thành viên đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
từ khi đám cháy tôi sẽ bắt cầm cái vòi ra hướng các vị trí đám cháy và tôi sẽ rút chì và bóp

cần một lúc đúng không ạ chúng ta lấy vòi ra trước nhé
Và bóp. Và làm việc đây khi mà có cháy xảy ra mình cần ít nhất là từ 2 đến 3 bình cùng một lúc, đúng không ạ? Chúng ta lấy vòi ra trước nhé, và chúng ta rút chốt kẹp chì, sau đó phun sao cho vừa phun vừa tiếp gần lại.

là ra cho cái nhiệm vụ mà giảm bảo cái an toàn của cái cháy
Tắt hoàn toàn.
chúng ta thường xuyên có những buổi

Liên quan đến vàng mã.
Có loại hình nhà ở kết hợp sản xuất.
Kinh doanh nhỏ lẻ mặt hàng này.
Nằm trong các khu dân cư.
Đây cũng là loại hình nhà ở tiềm ẩn.
Nguy cơ cao xảy ra cháy nổ.
Khi đa số các chủ hộ lại rất ít quan tâm.
Đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Thiếu kiến thức, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Đối với mặt hàng sản xuất.
Mà kinh doanh hàng mã trong dịp.
Trước, trong và sau Tết.
Qua cái theo dõi đánh giá.
Chúng tôi cũng như hàng năm.
Là cái mặt hàng có nguy cơ tiềm ẩn.
Nguy cơ cháy nổ rất là cao.
Đặc biệt là tại các cơ sở.
Sản xuất kinh doanh vàng mã.
Thì hầu hết là.
Các cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ.
Và có lịch sử.
Những gia đình mà sản xuất.
Mặt hàng này là đều những gia đình mà.
Có truyền thống từ lâu đời.
Mà các cơ sở này.
Đều nằm ở trong những.
Đường và ngõ nhỏ.
Rất là chật hẹp.
Rồi tại khu vực sản xuất.
Cũng như là bảo quản.
Là các điều kiện.
Đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Và cứu nạn cứu hộ không đảm bảo.
Thứ nhất là không.
Tại các cơ sở này thì.
Đều là cơ sở tự phát.
Không có quy hoạch từ ban đầu.
Để sản xuất cái mặt hàng kinh doanh.
Và sản xuất kinh doanh vàng mã.
Cái thứ hai nữa là.
Cái việc ý thức chấp hành.
Của các chủ cơ sở.
Sản xuất kinh doanh vàng mã này.
Còn rất là hạn chế.
Cửa hàng chuyên kinh doanh vàng mã.
Đồ thờ cúng nằm trên con phố.
Hai Bà Trưng, thành phố Thái Bình.
Trong không gian hàng rộng hơn chục mét vuông.
Nhưng hàng hóa chất kín từ trần nhà đến sàn.
Lối đi cũng che chắn.
Thế này mà khi có sự cố chúng ta chạy xuống là.
Rất là khó khăn.
Mặc dù hàng hóa đều từ nguyên liệu.
Dễ bén lửa như tre.
Nưa giấy, nhưng chủ cơ sở này.
Vẫn để ngay sát ổ điện.
Nơi mà nó có nguy hiểm cháy nổ.
Đây thì cái thứ nhất là.
Mình đây là vừa ở vừa kết hợp kinh doanh.
Cái này là một cái mà.
Thực sự là Bộ Công an trong vừa rồi.
Thời gian vừa rồi rất là quan tâm. Đấy.
Vì là nhà ở xong lại kết hợp.
Kinh doanh thì trong khi đó mình.

Là mình đều kết hợp.
Ở đây. Thế là cái hàng hóa.
Các chị sắp xếp ít nhất là cách xa.
Các thiết bị tiêu thụ điện.
từ năm đến một mét
Năm đến 1 mét. Đấy là cái khoảng cách an toàn.
Cái thứ hai nữa là tất cả những cái hàng hóa.
Xếp theo lô, theo.
Theo hàng theo lối.
Nên là tránh để cản trở những cái lối.
Mà mình thoát nạn, đặc biệt là chỗ cầu.
Như là cái này.
Đây là chữ này. Đấy, cái này.
Thì mai cứ.
Ra cái này nó chẳng đáng.
Là rút ra rồi ạ. À, ừ. Mỗi ngày.

Nhưng mà đúng rồi, rút ra luôn, nhưng mà thôi thì mình cũng thay nó đi vì cái chỗ này nó còn có đấu nối, nó chẳng đáng bao nhiêu cả.
Để cho nó đảm bảo an toàn.
Đây, ví dụ như này đây, sau khi mà.
Chị không cần thiết thì chị ngắt nó đi.
Đấy, cái buộc cái này này. Đấy.
Tắt hết đi là nó.
Ngắt cái tiêu thụ điện của toàn bộ.
Khu vực này.
Hộ gia đình này sản xuất nhỏ lẻ vàng mã ngay tại nhà.
Diện tích nhỏ hẹp.
Nhưng hàng hóa bày khắp nơi.
Thậm chí cả trong gian bếp.
Hệ thống dây dẫn điện đã cũ cũng không được.
Chạy vào ống gen.
Nguy cơ cháy nổ là rất lớn.
Hết là về cái khu vực nấu bếp này này, trong quá trình mình đun nấu ở đây là mình phải thường xuyên có người giám sát, không thể để là trường hợp là mình đun đây xong là mình lại ra làm việc khác, dẫn đến nhiều trường hợp là nó trong cái quá trình đun nấu những cái chất khác là nó cháy cả cái sản phẩm của cái trong cái quá trình mình đun nấu đấy. Đấy thì nó dẫn đến cái cháy lan ra các cái này. Tốc độ phát triển của xã hội thì.
Nhà cửa bây giờ thì họ xây.
San sát là một, cái hai nữa là một số.
Cái lối đi.
Hành lang lối lại.
Nhà cửa thì xây theo ngày xưa.
Nó không đáp ứng được một số cái.
Thường là những cái mặt hàng này thì.
Đó là cái nhu cầu kinh doanh.
Phải đặt ở một cái vị trí.
Nó thứ nhất là.
Xa nhà dân, thứ hai là.
Nó phải thực sự an toàn.
Nhưng đây thì mình là hộ kinh doanh.
Nhỏ lẻ, với hai là hàng.
Nó cũng mang tính chất hàng đặt.
Nó cũng không mang tính chất thường xuyên.
Nhưng mà thôi qua nhắc nhở đấy thì mình.
Cũng hiểu hơn một chút.
Và cố gắng.
Sẽ làm tuân thủ.
Theo cái chỉ đạo của.
Thành phố và ban phòng cháy chữa cháy.
Đối với cơ sở sản xuất kinh doanh.
Mặt hàng vàng mã nói riêng cũng như là.
Đối với cái loại hình cơ sở.
Đặc biệt là nhà ở hộ gia đình kết hợp sản xuất kinh doanh.
Có khuyến cáo đặc biệt là.
Trong quá trình mà tổ chức thực hiện.
Thì đề nghị chủ hộ gia đình.
Cũng như là.
Các thành viên trong gia đình nâng cao ý thức.
Quan tâm đến công tác.
Đảm bảo các điều kiện an toàn phòng cháy cháy.
Đặc biệt là.
Thường xuyên tự tổ chức kiểm tra công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ sở cũng như là.
Tại hộ gia đình của mình.
Cái thứ hai là có phương án đảm bảo.
An toàn phòng cháy cháy.
Và các thành viên trong gia đình.
Khi có cháy nổ xảy ra.
Đặc biệt là các điều kiện thoát nạn khi có cháy.
Thì vừa qua chúng tôi đã có.
Ngoài công tác kiểm tra hướng dẫn, ký cam kết.
Thì có nhiều cái khuyến cáo.
Trong quá trình kiểm tra.
Là các cái hộ gia đình nhà ở kết hợp.
Sản xuất kinh doanh mà có gia công.
Gia cố lắp đặt chuồng cọp lồng sắt.
Thì mở lối thoát nạn.
Khẩn cấp để khi mà.
Có sự cố xảy ra thì.
Các thành viên trong gia đình.
Tự thoát ra khỏi.
Nguy cơ cháy nổ.
Luôn hiện hữu trong bất cứ loại hình nào.
Và trong bất cứ thời điểm nào.
Tuy nhiên dịp cuối năm.
Nguy cơ cháy nổ sẽ lại càng lớn hơn.
Chính vì vậy, nhận thức được điều này.
Thì mỗi người dân cần nêu cao ý thức.
Chấp hành an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Để mọi người, mọi gia đình và toàn xã hội.
Cùng vui xuân đón Tết.
Trong sự an toàn.
chúng tôi sẽ chuyển sang
chúng tôi sẽ chuyển sang
Về những nguy cơ có thể xảy ra cháy nổ.
Trong dịp Tết Nguyên đán.
Tết Nguyên đán trùng với dịp cao điểm.
Của mổ khô, vật liệu khô nỏ.
Dễ bắt cháy, hàng hóa lưu thông lớn.
Việc sử dụng lửa, điện.
Chất đốt tăng cao.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng trên diện tích rộng.
Đã xảy ra nhiều vụ cháy gây thương vong về người.
Thiệt hại lớn về tài sản.
Để đón Tết Nguyên đán an toàn.
cần thực hiện nghiêm quy định phòng cháy chữa cháy
Quản lý chặt chẽ nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Kiểm tra khắc phục những sơ hở.
Dụng an toàn hệ thống điện, thiết bị điện.
Trang bị thiết bị cảnh báo cháy sớm.
Tuần tra, canh gác 24 trên 24 giờ.
Chuẩn bị để chữa cháy kịp thời, có hiệu quả.
An toàn của bạn là hạnh phúc của chúng tôi.
Nhận diện những nguy cơ gây cháy nổ.
Trong dịp Tết Nguyên đán.
Để mỗi người dân, mỗi gia đình.
Cần nâng cao hơn nữa ý thức.
Trong việc chủ động phòng ngừa cháy nổ.
Trong thời điểm này.
Chuyên mục Bạn nên biết cũng đã kết thúc.
Chương trình Alo 114 tuần này của chúng tôi.